Còn tại tỉnh Yên Bái, Công an tỉnh vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Phó Giám đốc Sở.
Nguyên Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Yên Bái theo dõi chỉ đạo.
Hiện đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái tiếp tục điều tra mở rộng.
Để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan.
Đồng thời triệt để thu hồi toàn bộ số tiền của nhà nước bị thất thoát.
Chiếm đoạt và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Căn cứ kết quả giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, ngày 3 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Đối với Ngô Quốc Trường, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Và Đoàn Việt Hưng, thanh tra viên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra xác định, hai bị can trên thực hiện hành vi phạm tội từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười bảy.
Trong đó, bị can Ngô Quốc Trường giữ chức vụ Chánh thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Còn bị can Đoàn Việt Hưng là kế toán thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn, ngày 4 tháng 1.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã thi hành các quyết định.
Lệnh tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.